ở đây thì anh có nắm được cái thông tin nào có việc phá rừng không anh
phá rừng thì thời gian vừa rồi là không có
Kế hoạch mình xây dựng đầu tháng, tổ chức tuần tra thường xuyên, các trạm phải xây dựng kế hoạch hàng tháng, báo cáo với cơ quan và triển khai cái kế hoạch đó. Một tháng là phải tính là cả trăm lần nó lên chứ không phải là bao nhiêu lần đâu. Tới đây thì anh có nắm được cái thông tin nào có việc phá rừng không anh? Phá rừng thì thời gian vừa rồi là không có. Các đối tượng lên rừng để khai thác rừng nó diễn ra trong một cái thời gian rất là dài.
Trong khi đó tất cả những lực lượng chức năng liên quan, ví dụ như là chủ rừng, kiểm lâm.
Thì không hề phát hiện ra các hoạt động của các đối tượng khai thác rừng trái phép này.
Để có cái biện pháp mà ngăn chặn.
Không chỉ lơ là trong công tác tuần tra.
Mà cả trong công tác kiểm tra hiện trường.
Các đơn vị quản lý và bảo vệ rừng cũng có nhiều bất cập.
Trong vụ xâm phạm rừng đặc dụng Nam Ca, huyện Krông Anna.
Kết quả xác minh kiểm tra kiểm đếm tại hiện trường trong cùng một ngày 27 tháng 11.
Giữa công an huyện Krông Anna và lực lượng kiểm lâm.
Đã tranh nhau tới 20 mét khối gỗ còn lại tại hiện trường.
Điều này khiến dư luận không khỏi nghi ngờ về độ chính xác của kết quả kiểm tra.
Xác minh và đòi hỏi tỉnh Đắk Lắk phải nhanh chóng làm rõ.
Đã đến cái lúc mà chúng ta phải quyết tâm hơn nữa.
Phải tập trung hơn nữa và phải có những cái chế tài.
Mạnh mẽ hơn nữa, gắn với trách nhiệm của cái lực lượng chức năng thực hiện cái nhiệm vụ này.
Nếu như anh vẫn để xảy ra tình trạng rừng bị tàn phá.
Thì trách nhiệm cá nhân phải bị xử lý.
Thậm chí nếu như có dấu hiệu hình sự cũng phải xử lý hình sự.
Thì chúng ta mới giữ được rừng của Tây Nguyên.
Trước tính chất nghiêm trọng, thậm chí có dấu hiệu hình sự của các vụ phá rừng gần đây trên địa bàn tỉnh.
Tỉnh Đắk Lắc cần nhanh chóng nghiêm túc điều tra vụ việc.
Những cá nhân, tổ chức liên quan.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời xử lý nghiêm về trách nhiệm của các cá nhân tổ chức.
Trong việc quản lý, chỉ đạo và bảo vệ rừng để giữ lại màu xanh cho đại ngàn Tây Nguyên.